Thông cáo về ngày làm việc thứ nhất, hội nghị lần thứ 11 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Buổi sáng, Ban chấp hành Trung ương Đảng họp phiên khai mạc tại hội trường dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư báo cáo xin ý kiến Ban Chấp hành Trung ương Đảng về chương trình hội nghị.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng phát biểu khai mạc hội nghị.
Sau đó, Ban Chấp hành Trung ương Đảng cùng các đại biểu về tổ nghiên cứu tài liệu.
Buổi chiều, Ban chấp hành Trung ương Đảng cùng các đại biểu làm việc tại tổ thảo luận về dự thảo báo cáo chính trị và dự thảo báo cáo 10 năm.
Thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội, bổ sung phát triển năm hai nghìn mười.